Đề xuất này đang gặp phải rất nhiều ý kiến trái chiều từ các bên liên quan, ảnh hưởng đến điều kiện chi trả của doanh nghiệp, tác động không nhỏ tới người dân.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Theo đề xuất tăng phí lòng đường vỉa hè mới đây của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, lòng đường, hè phố sử dụng để trông giữ ô tô tại khu vực lõi đô thị gồm 12 tuyến tại quận Hoàn Kiếm như Nguyễn Xí, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Hàng Ngang, Hàng Đào tăng từ 80.000 lên 240.000 đồng một mét vuông một tháng.
Phí lòng đường hè phố sử dụng để trông giữ xe máy tại lõi đô thị tăng từ 45.000 đồng lên 135.000 đồng một mét vuông một tháng, tức là gấp khoảng 3 lần phí hiện tại.
Đối với lòng đường, hè phố các tuyến còn lại của quận Hoàn Kiếm và các tuyến phố nằm trong khu vực đường vành đai 1 tăng từ 60.000 lên 150.000 đồng một mét vuông một tháng, đối với xe máy từ 45.000 đồng lên 90.000 đồng.
Lòng đường, hè phố các tuyến nằm trong đường vành đai 2, vành đai 3 tăng từ 45.000 đồng đến 60.000 đồng lên từ 60.000 đồng đến 80.000 đồng một mét vuông một tháng. Với xe máy tăng từ 45.000.
lòng đường hè phố các tuyến nằm trong đường vành đai hai vành đai ba tăng từ bốn mươi năm đồng lên chín mươi đồng một m hai một tháng đối với xe máy từ bốn mươi năm đồng lên chín mươi đồng một m hai
lòng đường hè phố các tuyến nằm trong đường vành đai hai vành đai ba tăng từ bốn mươi năm đồng lên chín mươi đồng một m hai